các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tài xế ngồi trong xe có biểu hiện say rượu, chiếc xe 4 chỗ đánh võng một đoạn đường, đâm liên tiếp vào các xe máy đi cùng chiều.
Chiếc xe ô tô chỉ chịu dừng lại khi tông thẳng vào một trụ đèn ven đường. Hậu quả vụ tai nạn khiến ít nhất 3 người bị thương nặng.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng cảnh sát giao thông đã có mặt tại hiện trường, phân luồng giao.
Và xử lý vụ việc.